Với chủ đề chủ động phòng ngừa và kiểm soát các yếu tố nguy hiểm, có hại tại nơi làm việc để hạn chế tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp trong xây dựng.
Sáng nay tại cụm công nghiệp Ninh Hiệp, xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ phát động tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động thành phố Hà Nội năm 2019.
Theo báo cáo tổng kết công tác an toàn vệ sinh lao động năm 2017, trên địa bàn thành phố năm qua đã xảy ra 254 vụ tai nạn lao động.
Làm 269 người lao động bị thương vong, trong đó có 29 vụ tai nạn lao động nghiêm trọng, làm 31 người chết và 4 người bị thương nặng.
Tổng số người bị mắc bệnh nghề nghiệp trên địa bàn thành phố là 81 người.
So sánh với tình hình tai nạn lao động năm 2016, số lượng vụ tai nạn lao động năm hai nghìn mười tám.
Mười bảy tăng 149 vụ. Theo đó, nguyên nhân chủ yếu để xảy ra tình trạng tai nạn lao động từ phía người sử dụng lao động chiếm 45.
Từ phía bản thân người lao động là 20%, còn lại là do những nguyên nhân khách quan khác.
Bởi vậy, nhiệm vụ trọng tâm trong công tác an toàn vệ sinh lao động năm 2018 là tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức của các cấp ngành, các cán bộ công đoàn các cấp trong việc quản lý, kiểm tra, giám sát công tác an toàn vệ sinh lao động.
Đồng thời nâng cao ý thức của người lao động.
Nhằm ngăn ngừa tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp.
Về cái bệnh nghề nghiệp cho đối với cán bộ lao động, công nhân lao động ở các cái đơn vị.
Sao chăm sóc sức khỏe, bảo vệ quyền lợi cho người lao động và đổi mới vận động các doanh nghiệp.
Đổi mới các cái kỹ thuật công nghệ của máy móc và bảo đảm những cái máy hút bụi.
Những chỗ mà sản xuất vải vóc, những chỗ mà có những cái hiện tượng là dễ gây những cái bệnh về vấn đề nghề nghiệp.
Chúng tôi đã thực hiện việc này.
Thế và cũng trong tháng hành động thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho Ủy ban thành phố là thành lập hai cái đoàn kiểm tra liên ngành.
Để đi kiểm tra ở 60 đơn vị, trong đó có ban chỉ đạo vệ sinh an toàn lao động của các quận huyện thị xã.
Và tại các tổng công ty cũng như là các doanh nghiệp đơn vị.
Và đặc biệt năm nay chúng tôi tập trung vào các công trình xây dựng lớn.
Rồi các cái làng nghề mà có nguy cơ cao xảy ra những cái tai nạn lao động và cháy nổ.
Để có thể làm tốt công tác đảm bảo an toàn vệ sinh lao động năm hai nghìn.
Bên cạnh sự phối hợp hoạt động chặt chẽ giữa các cơ quan chức năng, các đơn vị có liên quan.
Bản thân các doanh nghiệp và người lao động cũng cần có nhận thức, hiểu biết đúng đắn, đầy đủ và chấp hành nghiêm chỉnh luật về an toàn vệ sinh lao động.